các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng chưa có sự chuyển biến đáng kể. Toàn khu vực vẫn trong trạng thái ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa dông nhiệt vào cuối ngày với lượng không nhiều và kết thúc nhanh. Trong ngày thì hầu hết các nơi đều nắng nóng trên diện rộng, có nơi thì nắng nóng gay gắt, trong đó trọng tâm là tại khu vực Hòa Bình và vùng đồng bằng của Bắc Bộ với nhiệt độ trưa chiều là 34 đến 37 độ. Một số nơi trong đó bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội là trên 37 độ.
Còn tại vùng núi và khu vực Tây Bắc, mức nhiệt sẽ thấp hơn đôi chút là từ 33 đến 36 độ.
Nơi có thời tiết dễ chịu nhất vẫn là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, khi cả hai khu vực này vẫn chịu tác động chủ yếu của đới gió Tây Nam.
Nên vẫn còn nắng giáo vào lúc ban ngày. Đến chiều tối thì mây đối lưu sẽ phát triển và gây mưa rào cùng rông trên khu vực.
Mặc dù không phải là mưa lớn trên diện rộng, nhưng cục bộ có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như là lốc sét hay là gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm tại khu vực Tây Nguyên là 21 ba mươi hai độ, còn tại Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ.
Trên biển, hầu khắp khu vực Biển Đông vẫn thịnh hành gió Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km với gió Tây Nam cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ, nhiệt độ từ.